Làm lúa, trồng lúa hoặc là muối. Đây là mô hình nuôi tôm của ông Phùng Văn Cảnh tại xã Đông Minh, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Gia đình ông đã chuyển từ trồng lúa sang nuôi tôm được gần 20 năm nay.
Với sự hỗ trợ về chuyên môn của các cấp chính quyền địa phương và sự tìm hiểu của bản thân.
Mô hình nuôi tôm công nghiệp này đã đem lại hiệu quả kinh tế ổn định cho gia đình ông.
Nói chung là gia đình tôi là có diện tích là.
1.008 m2, đầu tư ra thì nói chung là nguồn trừ thu chi ra thì rơi tầm khoảng vài ba chục triệu một trật, một đợt đấy, khoảng 3 tháng.
Đấy là mật độ thả tầm cỡ 5-6 vạn.
Đây là mô hình nuôi tôm theo hướng công nghiệp.
Diện tích 1.500 m2 của gia đình anh Phạm Huy Nghị tại thôn Hải Châu, xã Đông Minh, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Bằng kinh nghiệm của mình.
Kết hợp với việc học hỏi, áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Đã giúp anh nâng cao được năng suất tôm nuôi, giảm dịch bệnh và đem lại thu nhập cho gia đình anh hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Như gia đình tôi hiện tại thì đầu tư trên diện tích ao này thì cái vốn cố định ban đầu thì đầu tư hàng năm.
Thì mỗi năm bổ sung nó khoảng cỡ 3 đến 40 triệu để đầu tư nâng cấp các hệ thống bờ ao.
Tuy nhiên thì đặc biệt là trong vụ nuôi chính thì tập trung cho con giống và thức ăn.
Như vậy thì chúng tôi đã phải tập trung cho là mật độ là nuôi thả khoảng gần 18 đến 20 vạn con tôm thẻ.
Theo công thức mà đầu tư cho một cái ao là đảm bảo 1.500 mét vuông nuôi tôm công nghiệp này thì khoảng cỡ là 250 đến 300 triệu.
Được biết, để xây dựng mô hình nuôi tôm theo hướng công nghiệp.
Trong diện tích 1.500 m hai nuôi tôm của gia đình.
Anh đã xây thành 5 ao, trong đó có 3 ao nuôi tôm và một ao để xử lý nước.
Và một ao xử lý nước thải.
Quy trình nuôi tôm đều được thực hiện theo đúng tiêu chuẩn an toàn.
Được các cán bộ khuyến nông của địa phương hướng dẫn.
Tuy nhiên, với những mô hình nuôi tôm của các hộ gia đình trên địa bàn tỉnh.
Vẫn còn manh mún nên gặp nhiều khó khăn trong việc tiêu thụ đầu ra cho sản phẩm.
Đầu ra của sản phẩm chủ yếu là do các thương lái tìm đến mua.
Nên người nuôi tôm vẫn không chủ động được về giá và thị trường tiêu thụ.

Người nông dân nuôi vùng thủy sản ở Đông Minh nói chung và tất cả các vùng đây.
Thì hầu như là còn phụ thuộc vào tất cả các yếu tố về thị trường.
Chủ yếu tập trung cho nội địa.
Cho nên là cái nguồn đầu vào thì đối với bà con nông dân.
Cũng còn phụ thuộc rất nhiều vào các thương lái.
Khi đến mùa nuôi thì các thương lái sẽ chủ động về cái việc tiêu thụ sản phẩm cho bà con.
Bà con chúng tôi là mong muốn sao là mong sao là.
Thành lập một cái đội công ty hoặc là một chi nhánh nào đó về để thu mua cho bà con.
Không như các mô hình nuôi tôm công nghiệp theo hộ gia đình.
Mô hình sản xuất và nuôi thương phẩm.
Các giống hải sản của công ty trách nhiệm hữu hạn Phương Nam.
Ở huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Được sự hỗ trợ của Sở Khoa học và Công nghệ Thái Bình.
Từ cuối năm 2012, công ty đã thực hiện dự án.
Ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ.
Xây dựng mô hình nuôi tôm thương phẩm, tôm thẻ.
Trong nhà kính theo hướng ứng dụng công nghệ cao.
Sau hơn 5 năm triển khai.
Đến nay, dự án đã khẳng định được hiệu quả kinh tế.
Kỹ thuật thuyết phục đã và đang thu hút sự quan tâm đặc biệt.
Của người dân trong và ngoài tỉnh.
Với việc ứng dụng công nghệ nuôi trồng trong nhà kính.
Kết hợp phương thức nuôi liên hoàn từ bể ương ra ao nuôi thương phẩm.
Để giảm bớt thời gian giai đoạn nuôi ao.
Công nghệ nuôi tôm nhà kính của doanh nghiệp Phương Nam.
Đã đưa từ hai vụ nuôi trên một năm theo phương pháp nuôi cổ truyền.
Lên đến 4 vụ nuôi trên một năm, đưa năng suất nuôi trồng.
Từ khoảng 1 kg trên 1 m hai lên trên 2 kg trên 1 m hai.
Và đưa trọng lượng tôm thương phẩm từ 70 đến 75 con trên 1 kg.
Lên 30 đến 35 con trên 1 kg chỉ sau 105 ngày nuôi.
Hiện nay nuôi theo hệ thống nuôi 2 đến 3 giai đoạn.
Tức là giai đoạn ương đầu và giai đoạn ương thứ hai.
Và cuối cùng là san ra các cái ao nuôi.
Nó khoảng tầm có thể thực hiện theo từng cái mùa vụ một.
Khoảng từ 2 đến 3 giai đoạn.
Công nghệ máy móc thì nó cũng bình thường như công nghệ khác thôi.
Nhưng mà mình phân chia cái rủi ro từng giai đoạn một.
Để mình quản lý cái.
để mình quản lý cái dịch bệnh ở cái môi trường này

Ví dụ trong cái giai đoạn nhỏ thì mình nuôi trong cái diện tích rất nhỏ.
Mình quản lý môi trường nó tốt hơn.
Nó quản lý rủi ro tốt hơn.
Nó lớn lên thì mình cho nó rộng ra.
Việc đưa từ 2 vụ lên 4 vụ nuôi trên một năm.
Không chỉ đơn thuần mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Nhờ việc tăng hệ số quay vòng ao nuôi, quay vòng vốn.
Rút ngắn thời gian khấu hao ao nuôi.
Sớm thu hồi vốn đầu tư xây dựng cơ.

Mà điều quan trọng là hai vụ nuôi tăng thêm thực chất.
Là hai vụ nuôi trái vụ.
Nên tránh được tình trạng được mùa thì rớt giá trong sản xuất.
Với cái sản phẩm mà sản xuất ra thì.
Hiện nay với cái miền Bắc thì tiêu thụ rất là tốt.
Tức là mình chỉ không có sản phẩm để tiêu thụ thôi chứ.
Trong giai đoạn này tiêu thụ rất tốt.
Mình liên kết với các cái.

Hệ thống bán lẻ.
Chủ yếu là các hệ thống bán lẻ.
Bán cái tôm tôm tươi sống.
Bán tiêu thụ nội địa là chính.
Nó cũng tùy theo, nó cũng đạt một năm.
Thường thường nó đạt khoảng vào tầm 30-40 tấn.
Hướng đến mục tiêu nền nông nghiệp sản xuất an toàn.
Vừa qua, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia.
Phối hợp với Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Thái Bình.
Đã tổ chức diễn đàn với chủ đề.
Nuôi tôm an toàn thực phẩm đạt hiệu quả cao và bền vững.
Với sự tham dự của hơn 200 đại biểu.
Đến từ 5 tỉnh khu vực phía Bắc.
Theo đó, việc làm thế nào để tăng cường hiệu quả kinh tế?
Cũng như tăng tính cạnh tranh cho sản phẩm tôm.
Theo chuỗi giá trị.
Chúng tôi cũng có đã cái dự tính những cái việc là sau này.
Phát triển nuôi công nghiệp mà nhiều lên.
Lượng sản phẩm nó ra nhiều.
Tiêu thụ nội địa không hết.
Thế rồi là những cái thương lái ở Trung Quốc.
Về mà cũng không hết.
Thì chắc chắn khi đó là phải đề xuất đến cơ quan nhà nước.
Để can thiệp vào.
Có thể như vậy là lôi kéo một số cái nhà máy đông lạnh.
Về họ thu mua thì mới có thể giải quyết được.
Thông qua cái diễn đàn này thì chúng tôi thấy rằng là.
Các cái việc mà chúng ta đẩy mạnh cái công tác thông tin tuyên truyền.
Đến các hộ nuôi.
Rồi đến các cơ quan quản lý.
Cũng như là các chính quyền địa phương.
Từ đó các hệ thống vào cuộc.
Từ sản xuất đến cái tiêu dùng.
Ngoài việc chia sẻ những hoạt động khuyến nông.
Góp phần nâng cao hiệu quả trong nuôi tôm.
Trung tâm Khuyến nông Quốc gia và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thái Bình.
Cũng đã trao đổi, giải đáp cho người dân những khúc mắc.
Xoay quanh mô hình nuôi tôm an toàn, hiệu quả và bền vững.
Có thể nói, hiện nay hình thức nuôi tôm tại một số vùng.
Vẫn còn mang tính chất tự phát, manh mún, nhỏ lẻ.
Chưa tạo thành vùng sản xuất hàng hóa tập trung.
Người nuôi chưa chú trọng trong công tác ghi chép sổ nhật ký.
Quản lý hệ thống ao nuôi chưa tốt.
Một số hộ còn lén lút xả chất thải ra môi trường gây ô nhiễm.
Bên cạnh đó, tình trạng lạm dụng thuốc, hóa chất, bơm chích tạp chất vào tôm nguyên liệu.
vẫn còn xảy ra ở các cơ sở thu mua và chế biến nhỏ lẻ.
Đang làm ảnh hưởng xấu.
Đến uy tín của sản phẩm tôm Việt Nam.
Vì vậy, việc hình thành và phát triển các mô hình nuôi tôm an toàn.
Đang là mục tiêu cần hướng đến.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Nắng nóng sẽ tiếp tục diễn ra trong suốt tháng 6.
Tháng 7 gây ảnh hưởng đến miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Những tỉnh thành khu vực phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Sẽ tiếp tục hứng chịu những đợt nóng cao điểm.
Và vào thời điểm nắng nóng diễn ra, tôm thường mắc phải một số bệnh gây thiệt hại cho bà con.
Để làm rõ vấn đề này cũng như đưa ra các khuyến cáo cho bà con.
Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Kim Văn Tiêu.
Phó Giám đốc Trung tâm Khuyến nông Quốc gia.

xin chào ông cảm ơn ông đã nhận lời phỏng vấn của truyền hình dân
Thưa ông thì hiện nay đang bước vào cao điểm mùa nắng nóng.
Vậy trong cái thời điểm này thì tôm thường hay mắc phải những cái bệnh nào ạ?
Vâng, đúng là khi mà nhiệt độ cao thì tôm thường phát sinh nhiều bệnh bệnh.
Bởi vì khi nhiệt độ tăng cao thì thường nước bốc hơi mạnh và độ mặn cao.
Và các cái khí độc cũng xuất hiện.
Thì lúc đó các cái vi khuẩn rồi virus gây bệnh cho tôm là thường phát triển rất là nhiều.
Các cái bệnh thường gặp đó là bệnh chết sớm hay gọi là BMS.
Rồi bệnh phân trắng, bệnh đỏ thân, đầu vàng và bệnh đen mang cũng rất hay bị với tôm.
Khi mà con tôm mắc cái bệnh đấy hay có triệu chứng đấy, chúng ta nhận biết như thế nào và chúng ta điều trị ra sao? Ví dụ cái bệnh.
Là cái bệnh tôm chết sớm thì thường nó có thể nó xuất hiện trong suốt cả giai đoạn con tôm.
Nhưng nó xuất hiện nhiều nhất ở cái giai đoạn là từ 30 ngày tuổi trở đi.
Thì khi mà tôm mắc bệnh.

Đầu tiên có biểu hiện là con tôm đó nó phải ruột là hầu như không có thức ăn.
Cái thứ hai nữa là nó có biểu hiện là bơi sát bờ.
Mặt khác nữa là cũng có biểu hiện là nó gắp thức ăn nhưng nó không ăn.
Chúng ta kiểm tra thức ăn trên sàng chúng ta thấy hết nhưng nó không ăn.
Nhưng sau đó thì một vài ngày sau thấy bắt đầu chết lác đác và sẽ chết rất nhanh.
Thì đó là những cái biểu hiện của bệnh chết sớm.
Ngoài ra những cái bệnh như phân trắng.
Thì bệnh này rất dễ phát hiện.
Tức là nếu như chúng ta quan sát ở cuối gió.
Thì chúng ta thấy là phân nó nổi lên phân trắng.
Vâng, thưa ông, với những bệnh mà tôm thường mắc phải như ông vừa chia sẻ.
Vậy thì người nông dân cần phải làm những biện pháp gì để khắc phục và bảo đảm sức khỏe cho tôm?
Để khắc phục cái hiện tượng này.
Thì chúng tôi vẫn khuyến cáo với bà con là dâng nước lên cao đến mức hợp lý.
Ví dụ như ở cái khu chúng ta đang đứng ở đây thì nuôi công nghiệp với mức 200 đến 250 con trên mét vuông.
Thì nên duy trì mức nước ở khoảng độ 1 mét rưỡi đến 1 mét 6.
Và đặc biệt phải luôn luôn lắp quạt nước để cho quạt 24 trên 24.
Mục đích quạt nước là để cho trung hòa nhiệt độ giữa tầng mặt và tầng đáy.
Mặt khác là chúng ta phải dùng chế phẩm sinh học.
Để phân hủy thức ăn thừa, xác tảo chết, ổn định màu nước, ổn định pH thì cũng góp phần hạn chế dịch bệnh.
Ngoài ra một cái phần rất quan trọng đối với bà con.
Đó là nếu như mà gặp trời mưa to.
Chúng ta phải bám thời tiết.
Khi mà trời mưa to thì chúng ta phải xả ngay cái nước tầng mặt.
Bởi vì sau cơn mưa thì nước ngọt và nó nhẹ, nó nổi lên mặt thì chúng ta phải xả.
Một là thả bằng cống tràn, hay là thường những cái ao chuyên dụng rồi thì người ta lắp cái ống tràn.
Nước cứ đến đấy là nó tràn đi mất.
Ngoài ra có một cái điều rất quan trọng đối với tôm để hạn chế thiệt hại trong mùa nắng nóng.
Đó là phải bổ sung vitamin C cho ăn hàng ngày.
Vì vitamin C thì tôm cá.
Không tự tổng hợp được mà phải thông qua thức ăn.
Cho nên khi mà trộn vitamin C thì cũng giúp cho hạn chế được dịch bệnh đến mức đáng kể.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã nhận lời phỏng vấn truyền hình nhân dân.
Một loài nhuyễn thể thân mềm được bọc trong lớp vỏ cứng xù xì, xấu xí.
Một loài sinh vật có giá trị dinh dưỡng.
Đặc biệt là kẽm cao nhất trong thế giới sinh vật.
Một món ăn sống được phổ biến ở các nhà hàng trên thế giới trong suốt hàng trăm năm.
Đó là loài hàu.
Sinh vật được mệnh danh là thực phẩm vàng cho sức khỏe.
Hầu là loài động vật nhuyễn thể thuộc nhóm thân mềm hai mảnh vỏ.
Hàu sống chủ yếu ở các gành đá ven bờ biển hay các cửa sông.
Sống bám vào một giá thể như bám vào đá thành mảng.
Các dạn đá.
Ăn sinh vật phù du.
Và các sinh vật trong bùn.
Cát, nước biển.
Hàu cũng được coi là một loại hải sản sống dưới nước.
Hàu có vai trò quan trọng trong hệ sinh thái vì chúng lọc tạp chất từ nước và là nguồn thực phẩm cho cộng đồng cư dân ven biển.
Đến 75% loài hàu sinh sống trong môi trường tự nhiên trên thế giới được tìm thấy ở 5 địa điểm thuộc Bắc Mỹ.
Theo báo cáo của Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc, FAO.
Nghề nuôi hàu đầu tư thấp, kỹ thuật nuôi đơn giản, không phải cho ăn, quy mô đa dạng, sức sinh sản lớn là yếu tố quan trọng để sản xuất giống đại trà.
Đến nay, hàu Thái Bình Dương được xem là đối tượng lý tưởng để thay thế các loài hàu bản địa.
hiện nay hầu thái bình dương đã được nuôi ở sáu mươi bốn nước trên thế giới
Canada, Mỹ. Chưa có loài thủy sản nào có sản lượng tăng nhanh và lớn như hàu Thái Bình Dương.

năm một nghìn chín trăm năm mươi tổng sản lượng hầu trên thế giới là một trăm năm mươi tấn

năm một nghìn chín trăm bảy mươi tăng lên bốn trăm ba mươi bảy tấn

năm một nghìn chín trăm chín mươi tăng lên một hai triệu tấn

Năm 2000 là.

Sản lượng hàu có xu hướng tăng mạnh trong những năm tới.
Hàu Thái Bình Dương được nuôi trồng rộng rãi vì đây là giống hàu có sức đề kháng tốt.
Hàu Thái Bình Dương lớn nhất thế giới đều nằm ở châu Âu, từ đầm Thau ở Địa Trung Hải cho đến biển Manche.
Hiện Pháp vẫn là nước xuất khẩu hàu chính ở EU.
Chủ yếu cung cấp cho các nước láng giềng.
Hàu tiếp tục là mặt hàng xa xỉ.
Dù hiện nay mức giá cao cũng không làm giảm nhu cầu về mặt hàng này.
Mà ngược lại, nhu cầu có xu hướng tăng lên.
Hàu sống là món ăn khoái khẩu và khá đắt tiền.
Khó có thể thiếu trong bữa ăn truyền thống cuối năm ở châu Âu.
Tùy theo kích cỡ to, nhỏ và chủng loại.
Giá bán ở siêu thị từ 9 đến 24 euro trên 12 con hàu.
Tính ra mỗi con hầu loại ngon khoảng 50.000 đồng Việt Nam.
Trong nuôi hầu, việc chọn vị trí nuôi rất quan trọng.
Quyết định thắng lợi của việc nuôi.
Vùng nuôi phải là ở vùng cửa sông.
Ít sóng gió, có độ mặn 20 đến 30 phần nghìn.
pH thích hợp từ 7,5.
Nguồn nước sạch, nước lưu thông có dòng chảy nhẹ.
Màu nước xanh.
Có nhiều sinh vật phù du.
Độ sâu nên chọn vùng hạ chiều.
Chất đáy tương đối cứng.
Nên tránh những khu vực có nhánh sông đổ ra trực tiếp.
Bãi nuôi hàu phải bảo đảm độ nước ngập cho hàu khi con nước dòng.
Khu vực nuôi phải xa khu dân cư.
Ít thuyền bè qua lại.
Tránh nước thải công nghiệp và nước thải sinh hoạt.
Ở Việt Nam trước năm 2000.
Ngành nuôi hầu tại Việt Nam.
Gần như chưa có.
Nhưng hiện nay.
Việt Nam sản xuất được hàng trăm nghìn tấn hàu.
Nghề nuôi hàu lan rộng ra toàn quốc.
Và nhu cầu về hàu của thị trường nội địa tăng nhanh.
Có nhiều tiềm năng xuất khẩu.
Vùng biển Vân Đồn.
Là trung tâm nuôi hàu Thái Bình Dương lớn nhất toàn quốc.
Với diện tích hàng ngàn hectare.
Sản lượng trên dưới 400.000 tấn một năm.
Hàu Thái Bình Dương đã mang lại doanh thu hàng trăm tỷ đồng một năm cho người dân.
đã được tháng sáu
nếu các tỉnh

cho thiết bị